Tiên thì cho phép Việt Tú xin được hỏi Phó Giáo sư Tiến sĩ Vũ Thị Thanh Huyền ạ.
Cả nước chúng ta đang cũng rất là lo lắng trong cái việc mà phải chống về dịch Covid.
Rất là phức tạp như vậy.
Và nhất là sự lo lắng đến với những người mà đang mắc những cái bệnh lý nền.
Trong đó có bệnh đái tháo đường.
Vậy thì xin được hỏi Phó Giáo sư Tiến sĩ Vũ Thị Thanh Huyền rằng là.
Với người bệnh đái tháo đường thì có nguy cơ bị ảnh hưởng như thế nào trong đại dịch như thế này?
Vâng, một câu hỏi của MC Việt Tú đưa ra nhưng nó rất là hay.
Nó là một vấn đề thời sự của đại dịch Covid nói chung.
Và là một mối quan tâm rất đáng quan ngại ở những bệnh nhân đái tháo đường nói riêng.
Như chúng ta đã biết, dịch Covid sẽ có nguy cơ cao hơn.
Diễn tiến nặng hơn ở những người có bệnh lý nền, cụ thể là đái tháo đường.
Và như chúng ta đã biết, đái tháo đường thì bệnh nhân đa phần lại có rất nhiều các cái biến chứng.
Bao gồm có biến chứng mạch máu.
Và cũng như phần giới thiệu của MC Việt Tú.
Chúng ta thấy nguy cơ mắc.
Tổn thương thận, đặc biệt là suy thận rất là cao.
Và như các cái công bố về dịch tễ của nước chúng ta.
Chúng ta thấy tỷ lệ tử vong đa phần là ở những bệnh có bệnh lý nền, cụ thể là các suy thận.
Hoặc là có những trường hợp cả đái tháo đường.
Như vậy những bệnh nhân đái tháo đường thì là khá là quan ngại.
Nên cần đề phòng.
Thứ nhất là chúng ta phải tuân thủ các yếu tố dịch tễ.
Để đảm bảo phòng tránh các nguy cơ của dịch Covid.
Bên cạnh đó thì phải kiểm soát của vấn đề đường máu tốt.
Càng trì hoãn các cái biến chứng.
Tức là tuân thủ các biện pháp.
Để giảm các cái biến chứng.
Để tránh các cái nguy cơ.
Tức là chúng ta vừa phải phòng dịch Covid.
Và vừa phải đảm bảo quản lý bệnh đái tháo đường được tốt.
Để tránh các nguy cơ cụ thể trong dịch này.
Rõ ràng chúng ta thấy là.
Với người đang khỏe mạnh bình thường.
Thì cũng đã rất lo lắng.
Với cái việc mà chúng ta cũng có nguy cơ cao.
Mắc bệnh dịch Covid như vậy.
Mà nhất là với những người bị bệnh lý nền nữa.
Thì lại càng phải lo lắng hơn.
Đúng không ạ?
Xin phép được hỏi.